Trong phiên khai mạc Đại hội đồng lần thứ 41 Hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có bài phát biểu trực tuyến.
Đánh giá cao và hoan nghênh việc tổ chức ipa 41 theo hình thức trực tuyến, thể hiện sự nỗ lực và quyết tâm của Quốc hội Việt Nam.
Và nghị viện các nước thành viên cùng đoàn kết, chung tay vượt qua khó khăn, thúc đẩy hợp tác và phát triển của cộng đồng ASEAN.
Tổng Bí thư bày tỏ hy vọng với đường lối chính sách đối ngoại rộng mở, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, Việt Nam sẽ gắn bó chặt chẽ với ASEAN.
Thưa bà Chủ tịch IPA, thưa Ngài Chủ tịch ASEAN, thưa Ngài Tổng Thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới và các vị khách quý, các vị đại biểu.
Tôi rất vui mừng được phát biểu tại phiên khai mạc Đại hội đồng Liên nghị viện IPA lần thứ 41.
Với chủ đề Ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Tôi đánh giá cao và hoan nghênh việc tổ chức IPA 41 theo hình thức trực tuyến.
Thể hiện sự nỗ lực và quyết tâm của Quốc hội Việt Nam và nghị viện các nước thành viên.
Cùng đoàn kết, chung tay vượt qua khó khăn, thúc đẩy hợp tác và phát triển của cộng đồng ASEAN.
Thế giới và khu vực Đông Nam Á đang trải qua những biến động nhanh chóng, sâu sắc chưa từng có.
Đặc biệt do những tác động của đại dịch Covid-19 và cọ sát chiến lược nước lớn.
Toàn cầu hóa, liên kết và hội nhập quốc tế đang gặp nhiều.
Khó khăn và cần có sự điều chỉnh cho phù hợp với tình hình mới.
Sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ và quá trình chuyển đổi số trên toàn cầu.
Đặt ra cả cơ hội và thách thức đối với các quốc gia.
Trong bối cảnh đó, cộng đồng ASEAN nói chung và IPA nói riêng.
Cần gắn kết, tự cường để thích ứng với hoàn cảnh.
Mới, đáp ứng những kỳ vọng ngày một cao hơn của người dân, doanh nghiệp và bạn bè quốc tế.
Với đường lối chính sách đối ngoại rộng mở, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế.
Vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, Việt Nam gắn bó chặt chẽ với ASEAN.
Một ASEAN vững mạnh, có vai trò trung tâm.
Là động lực của hợp tác khu vực và quốc tế, sẽ vừa là chỗ dựa, vừa là mục đích của Việt Nam.
Kính thưa quý vị, cộng đồng ASEAN có thành công hay không?
Phụ thuộc rất lớn vào việc có phục vụ và đáp ứng được nguyện vọng, lợi ích thiết thực của người dân hay không.
Các nhà lập pháp, các nghị sĩ.
Là đại diện rất quan trọng của người dân, là cầu nối giúp phản ánh tiếng nói, nguyện vọng của người dân.
Đồng thời giúp lan tỏa những giá trị, lợi ích của cộng đồng ASEAN đến người dân, doanh nghiệp.
Trong suốt 43 năm qua, IPA đã phát huy tốt vai trò của mình.
Đồng hành và đóng góp thiết thực vào những chặng đường phát triển của ASEAN.
Hơn bao giờ hết, đây là lúc IPA tiếp tục đóng góp cho các nỗ lực thúc đẩy vai trò trung tâm của.
ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình, thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, liên kết và hợp tác quốc tế.
Thượng tôn pháp luật, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hội nghị IPA 41 lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm 2025 và định hướng phát triển sau năm hai nghìn.
Ứng phó hiệu quả với những biến động phức tạp của môi trường quốc tế, khu vực và các thách thức chưa từng có do đại dịch Covid-19 gây ra.
Tôi tin tưởng rằng Đại hội đồng lần này hướng đến tư duy vì cộng đồng, hành động vì cộng đồng nhằm mục tiêu hiện thực hóa một cộng đồng ASEAN vững mạnh, gắn kết, có vai trò vị thế quốc tế, thực sự hướng đến người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Tôi xin chúc quý vị luôn luôn dồi dào sức khỏe.
Chúc Đại hội đồng IPA 41 thành công tốt đẹp.